Nhằm góp phần tăng cường lượng máu dự trữ cho dịp Tết Nguyên đán.
Thì sáng ngày 6 tháng 1, tỉnh đoàn Bắc Ninh đã phối hợp với báo Tiền Phong.
Viện Huyết học Truyền máu Trung ương tổ chức Ngày Chủ nhật đỏ với chủ đề.
Hiến máu cứu người, sinh mệnh của bạn và tôi lần thứ 12 năm 2022.
Ngay từ sáng sớm, chương trình đã thu hút đông đảo đoàn viên thanh niên.
và người dân trên địa bàn tỉnh Bắc Ninh tham gia hiến máu tình nguyện. Em đã có 5 lần hiến máu rồi ạ. Và lần này em vẫn tham gia hiến máu bởi vì em cảm thấy đây là một hành động nghĩa cử cao đẹp ạ, thể hiện tinh thần tương thân tương ái của dân tộc ta. Em muốn tất cả những thanh niên như em đều có thể hiến máu để có thể những dòng máu khỏe mạnh này để cứu những người khác.
Qua 6 năm đồng hành với chương trình, tỉnh đoàn Bắc Ninh đã tuyên truyền vận động.
Hơn 6.000 đoàn viên thanh niên tham gia chương trình hiến máu.
Thu được hơn trên ba.
Đơn vị máu. Đây cũng là một hoạt động mang tính cao điểm hưởng ứng vào cái việc là trong thời gian tới đây.
Tết Nguyên đán thì cái lượng máu sẽ rất cần thiết cho các cái sự cố liên quan đến nhu cầu về máu.
Phong trào Chủ nhật đỏ có ý nghĩa to lớn không chỉ đối với hoạt động của thanh thiếu niên.
Mà đó còn là việc làm thiết thực có ý nghĩa khắc phục tình trạng khan hiếm máu.
Xảy ra trên toàn quốc vào dịp Tết Nguyên đán.